Trong năm 2016, các lực lượng chức năng tại thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và xử lý gần 10.000 vụ buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, thu về ngân sách hơn 168 tỷ đồng.
Thông tin từ Ban chỉ đạo 389 thành phố Đà Nẵng cho biết, trong năm 2016, số các vụ buôn lậu hàng cấm bị bắt giữ tại thành phố Đà Nẵng tăng hơn gần 7%, hàng kém chất lượng, hàng giả tăng 13% so với cùng kỳ năm trước.
Các mặt hàng thuốc lá, quần áo nhập khẩu, đồ điện tử, đồ gia dụng được buôn lậu và làm giả ngày càng tinh vi, khó phát hiện. Qua đó khởi tố hình sự 4 vụ, thu về ngân sách hơn 168 tỷ đồng.
Trong năm 2017, lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng sẽ xử lý triệt để các hành vi vi phạm ngay từ cơ sở, tăng cường kiểm tra kiểm soát thị trường phục vụ Tết Nguyên đán.
Đồng thời có kế hoạch ổn định thị trường phục vụ các sự kiện lớn tổ chức tại Đà Nẵng như lễ hội pháo hoa quốc tế và hội nghị cấp.